Với hơn 100 ao hồ trải khắp các quận huyện, có thể nói Hà Nội đang sở hữu nguồn tài nguyên nước mặt khá lớn và phong phú.
Chính vì thế, việc quản lý nguồn tài nguyên này một cách chặt chẽ và hiệu quả là bài toán không hề dễ dàng đối với thành phố Hà Nội.
Theo thống kê mới đây, trên địa bàn thủ đô hiện còn khoảng hơn 100 ao hồ.
Các hồ này đang đóng góp tích cực vào việc điều hòa cũng như cải thiện môi trường, không khí của Hà Nội.
Tuy nhiên, Hà Nội cũng đang gặp vô số bất cập trong việc giữ gìn vệ sinh môi trường cũng như chống lấn chiếm các hồ tại Hà Nội.
Cụ thể, tổng diện tích mặt nước của Hà Nội đã giảm mạnh từ hơn 7 triệu m hai xuống còn dưới 6 triệu 800 nghìn m hai.
Điều này bắt nguồn từ nhiều nguyên nhân, trong đó có việc lấn chiếm sử dụng mặt nước hồ trái phép.